Cho việc di chuyển, phục vụ công tác chống dịch COVID-19. Môi trường bốt lấy mẫu được trang bị các hệ thống thông minh an toàn từ đèn UVC đến hệ thống loa phát thanh.
Tất cả đều được khử trùng bề mặt trong vòng 8 phút trước mỗi ca trực của các y bác sĩ.
Việc thực hiện có sự tư vấn chuyên môn và đồng hành của các bác sĩ trước khi làm ra sản phẩm cuối cùng.
Đồng thời khi bàn giao tại Bắc Giang, các chuyên gia cũng đã dành thời gian hướng dẫn và chạy thử nghiệm với các y bác sĩ đang làm nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.

Sáng ngày hôm nay, ngay sau khi phát hiện hai trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2, trong đó có một trường hợp không nằm trong khu vực đã phong tỏa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Cho đến nay, thành phố Hà Tĩnh đã lập 13 chốt phòng chống dịch quanh khu vực tại thôn Hồng Hà, xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh là nơi ca mắc mới sinh sống.
Ủy ban nhân dân xã Thạch Hạ, thành phố Hà Tĩnh đã phong tỏa toàn bộ trung tâm hành chính xã.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh khẩn trương truy vết các trường hợp tiếp xúc để xác định F1, F2, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm cho tất cả các cán bộ trong trung tâm hành chính.
Bước đầu, lực lượng chức năng đã xác định 20 F1 có liên quan đến hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 ghi nhận vào sáng ngày hôm nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật huy động các đội cơ động tập trung lấy mẫu 3.000 mẫu xét nghiệm của các trường hợp liên quan trong ngày hôm nay, ngày 7 tháng 6.
Lại có thêm.
Một vụ việc chống đối lực lượng phòng chống dịch COVID-19 xảy ra tại An Giang.
Công an huyện Thoại Sơn cho biết vừa ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam đối với Lương Bá Đạt và Trần Thanh Điền để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 3 tháng 6, Đạt điều khiển xe mô tô chở Điền từ xã Thạnh An, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ qua địa bàn thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 thì đã bị lực lượng đóng chốt dừng phương tiện để làm các thủ tục phòng chống dịch bệnh.
Lúc này anh Trần Văn Đạo là thành viên của chốt trực tiếp đo kiểm tra thân nhiệt của Đạt và Điền, nhưng cả hai đã dùng dao chém đồng chí Đạo vào cánh tay gây thương tích rồi lên xe bỏ chạy. Mới đây.
Các loại tin nhắn rác hay các cuộc điện thoại làm phiền đã diễn ra khá phổ biến lâu nay, gây bức xúc với nhiều người.